Mặc dù luật bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng của Việt Nam đã được triển khai thực hiện nhiều năm nay.
Nhưng người tiêu dùng thì vẫn luôn phải đối mặt với những nguy cơ bị xâm phạm.
Tại sao lại có tình trạng này khi mà đã có những hành lang pháp lý?
Và đã có những tổ chức thực hiện bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Phóng sự dưới đây sẽ lý giải một phần thực tế trên.
Hàng nghìn vụ vi phạm về hàng hóa đã được lực lượng chức năng của tỉnh Bắc Giang phát hiện và xử lý mỗi năm.
Trong số đó có những vụ vi phạm liên quan đến hàng giả, hàng lậu, hàng kém chất lượng.
Nếu những vụ việc, sản phẩm này không bị phát hiện, xử lý và tiêu hủy.
Thì quyền lợi người tiêu dùng bị xâm phạm là điều chắc chắn.
Mặc dù số lượng các vụ vi phạm được phát hiện hàng năm đã tăng lên.
Lực lượng chức năng cũng đã tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát, xử lý vi phạm.
Nhưng trên thực tế vẫn chưa thể kiểm soát triệt để được thị trường.
Có nhiều các loại sản phẩm mà.
Các đối tượng làm giả rất là tinh vi, rất khó phát hiện.
Và hơn nữa lại bán trà trộn vào các loại hàng thật.
Cho nên là thường là các đối tượng sử dụng cái thủ đoạn là phân nhỏ.
Với số lượng ít bán trà trộn vào với các sản phẩm chính hãng.
Hàng hóa không tem nhãn, thiếu thông tin về sản phẩm.
Hàng hóa vi phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Đo lường, chất lượng. Có những dịch vụ chưa thật sự đảm bảo chất lượng vẫn tồn tại trên thị trường.
Rất nhiều vụ ngộ độc thực phẩm gây ảnh hưởng đến tính mạng người tiêu dùng.
Nhiều dịch vụ gây thiệt hại cho người tiêu dùng đã được báo chí phanh phui, phản ánh.
Khi thực tế này tồn tại cũng có nghĩa là quyền của người tiêu dùng đang bị xâm hại.
Thế nhưng, người tiêu dùng thường chọn cách im lặng, bỏ qua khi quyền lợi bị xâm phạm.
Một mớ rau hay một cái gì đấy mà tự nhiên mình lại phải đi hỏi han đến cái cơ quan chức trách chỗ nọ chỗ kia thì nó cũng hơi bị ngại.
Cho nên là thôi tự mình là mình phải để xem xét để mình lựa chọn.
Ngại phản ánh, ngại khiếu nại là tâm lý chung của rất nhiều người tiêu dùng khi quyền lợi bị xâm phạm.
Trong khi đó, nhiều doanh nghiệp lại chưa thật sự chú trọng đến việc bảo vệ thương hiệu của mình.
cũng chưa có doanh nghiệp nào phối hợp với cơ quan quản lý nhà nước

Sẽ cần rất nhiều thời gian, nhiều lực lượng để quyền lợi người tiêu dùng được đảm bảo đầy đủ.
Tuy nhiên, nếu người tiêu dùng cẩn trọng trong sử dụng hàng hóa, dịch vụ.
Mạnh dạn thông tin sai phạm, đòi hỏi thực thi quyền lợi.
Doanh nghiệp có trách nhiệm hơn đối với sản phẩm, dịch vụ hàng hóa của mình.
Thì sẽ rút ngắn được thời gian ấy.